Quá trình biến đổi khí hậu cùng với sự tác động của thiên nhiên và con người đã làm cho bờ sông tại Long An ngày càng sạt lở nghiêm trọng hơn, rông và lốc nhiều hơn.
Những tác động này đã khiến cho nhiều hộ nơi đây mất đất, mất nhà, thậm chí gây nguy hiểm cho tính mạng.
Chi cục Bảo vệ Nông thôn và Thủy lợi Long An cho biết, từ đầu năm 2019 đến nay, tỉnh đã xảy ra 11 điểm sạt lở làm mất đường giao thông, mất đất và mất nhà.
Viễn cảnh sạt lở bờ sông kênh rạch vẫn đang diễn biến phức tạp với mức độ nghiêm trọng hơn, ước tính thiệt hại do thiên tai gây ra hơn 22 tỷ đồng.
Để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân sống tại các vùng có nguy cơ sạt lở, Long An kiến nghị Trung ương xem xét hỗ trợ khoảng 160 tỷ đồng.
Để xây dựng bờ kè chống sạt lở khu vực ấp Rạch Chanh, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An.
Nằm bên sông Vàm Cỏ Tây, bờ kè chống sạt lở khu vực miễu ông Bần Quỳ, xã Nhật Minh, huyện Tân Trụ, dự án di rời 138 hộ dân ở xã Thanh Vĩnh Đông, huyện Châu Thành.
Và vùng có nguy cơ sạt lở vào khu tái định cư xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.